Vụ lúa đông xuân 2018-2019, nông dân tỉnh Long An gieo xạ hơn 230.000 hectare, đến nay đã thu hoạch khoảng 92.000 hectare, sản lượng gần 500.000 tấn.
Tuy nhiên, tình hình tiêu thụ đang gặp nhiều khó khăn. Một số doanh nghiệp hợp đồng bao tiêu cánh đồng lớn không mua hết theo hợp đồng, nhiều thương lái hạ giá mua đủ số tiền đã cọc hoặc bỏ luôn tiền.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết, nông dân đang vào vụ thu hoạch vụ lúa đông xuân, giá bán lúa tại ruộng giảm mạnh, giá lúa giảm kéo theo tình hình tiêu thụ lúa vụ đông xuân đang gặp nhiều khó khăn.
Một số doanh nghiệp hợp đồng bao tiêu cánh đồng lớn không mua hết sản lượng lúa theo hợp đồng. Số lượng doanh nghiệp và thương lái tham gia thu mua lúa ít và chần chờ trong việc mua lúa của nông dân.
Tôi cũng mong muốn là các ngành các cấp là bây.
Giờ là cũng phải là đề xuất làm sao cho cái giá nó là phải trên 5.000 một ký lúa là UM là 4900. Đó là để cho tụi tôi làm vậy là có lợi nhuận mới sống được. Chứ nếu mà tình trạng vậy là chết chắc rồi.
Theo tính toán của nông dân, chi phí đầu tư vụ lúa đông xuân 2018-2019 khoảng 20 triệu đồng một hectare, với giá lúa từ 4.400 đồng đến 4.600 đồng một kg như hiện nay.
Sau khi trừ chi phí, bà con nông dân thu lãi thấp.
Hoặc không có lãi. Đối với những người thuê đất trồng lúa thì thua lỗ.
Tới ngày thu hoạch rồi mà thương lái nó không vô đây mua được, cho giá rất là thấp.
Tôi cũng nhu cầu như bên cấp trên đó có tạo điều kiện cho cái giá cả nó đỡ cho bà con nông dân.
Chứ còn nhưng mà hiện giờ tôi đang thu hoạch có 4,5 4,6 kg thôi.
Thì nếu mà đất như tụi tôi đang mướn á.
Hiện giờ lúa có 7.
Tấn 1 hecta thì chúng ta thu hoạch.
Vậy là lỗ chắc.
Mình không có năng suất rồi giá thì nó thấp.
Vụ lúa đông xuân 2018-2019 trên địa bàn tỉnh Long An.
Nhiều diện tích lúa đến ngày thu hoạch.
Nhưng tại nhiều địa phương đã xuất hiện tình trạng thương lái và doanh nghiệp vẫn chưa đến thu mua.
Điệp khúc lúa được mùa mất giá đang tái diễn.
Khiến cho người nông dân gặp nhiều khó khăn cho kế hoạch sản xuất vụ tiếp theo.
Trước tình hình trên, bà con nông dân trồng lúa kiến nghị các ban.
Ngành chức năng sớm có kế hoạch thu mua lúa tạm trữ để bảo đảm cứu người trồng lúa.